Học sinh trong giai đoạn nghỉ như thế nào và có thể điều chỉnh được học liệu đưa lên để cập nhật kiến thức cho các em.
Hiện cách thức này đang được triển khai tới hàng trăm trường học, hàng triệu học sinh trên cả nước.
Học sinh có thể học ở bất cứ đâu, trên bất cứ thiết bị nào.
Còn giáo viên và phụ huynh dễ dàng theo dõi quá trình học, điểm danh và kiểm tra trực tuyến học sinh.
Đặc biệt, có thể tương tác với học sinh qua bảng điện tử.
Học sinh và giáo viên có thể trao đổi ngay lập tức.
Tức là khi mà học sinh gửi bài thì ngay lập tức là giáo viên đã nhận được hình ảnh này.
Và khi giáo viên mà đã chữa bài cho học sinh thì ngay lập tức là cái phần nhận xét này cũng sẽ được gửi đến học sinh luôn.
Giống như là một cái hình thức là học trực tiếp ở trên lớp.
Nhưng có những rất là nhiều thứ nó hay, cái giao diện nó rất là dễ dùng.
Các bài tập nghĩa là nó rất là mới, bọn con có thể làm trên máy tính luôn.
Chứ không cần thiết phải in ra các thứ nữa.
Các thầy cô giáo của trường Archimedes Academy đã được tập huấn.
Để cập nhật bài giảng lên hệ thống.
Mỗi bài giảng, giáo viên sẽ có phần lưu ý các kiến thức trọng tâm.
Hàng ngày đều có giáo viên trực để giải đáp các thắc mắc cũng như kiểm tra bài của học sinh.
Nhờ đó, phụ huynh và nhà trường có thể yên tâm về chương trình học trong thời gian nghỉ.
Đồng thời đánh giá được kỹ năng tự học của các con.
Việc học online là một phần trong hệ thống.
Và tôi hy vọng là cái việc này sẽ hỗ trợ được cho các học sinh.
Đặc biệt là trong thời điểm này khi các bạn chưa thể đến trường.
Tôi cũng rất là ủng hộ.
Bởi vì các con vừa có thể là tiếp cận được với công nghệ mới này.
Vừa có thể là học tập theo đúng cái kế hoạch mà nhà trường đã đề ra ban đầu.
Bên cạnh triển khai tại trường Archimedes.
Giải pháp e-learning cũng đã được triển khai ở một số trường khác.
Như trường Lý Thái Tổ, trường Nguyễn Đình Chiểu.
Ngoài ra, các đại học như Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm.
Đại học Bách khoa Hà Nội, Đại học Mở Hà Nội.
Cũng hướng dẫn sinh viên truy cập hệ thống học liệu điện tử để bảo đảm tiến độ học tập.
Hiện giải pháp VNPT e-learning đang được triển khai trên nhiều địa phương.
Với hơn 20 giải pháp cho ngành giáo dục.
Thu hút hơn 800.000 người sử dụng.
Nhờ ứng dụng nền tảng điện toán đám mây, blockchain.
Các trường có thể triển khai giải pháp này một cách nhanh chóng.
Học sinh có thể học tập mọi lúc mọi nơi.
Sắp tới thì tôi sẽ đưa vào những công cụ để cho các giáo viên có thể dễ dàng hơn.
Trong cái việc là soạn thảo các cái quay video về các nội dung về các bài giảng.
Cũng như theo các công nghệ SOCOM, SCOM.
Những công nghệ nội dung cho giáo dục rất là phong phú.
Nhiều đơn vị cũng mở cổng học tập miễn phí cho học sinh từ lớp 3 đến lớp 11.
Không hạn chế số lượng môn học.
Trong thời gian nghỉ dịch, đã có hơn 100.000 học sinh đăng ký.
Cùng với hơn 300.000 khóa học được kích hoạt.
Thời gian tới, thầy và trò cũng dần quen với công nghệ mới như trợ lý ảo, thực tế ảo.
Trí tuệ nhân tạo được tích hợp trong hệ sinh thái giáo dục thông minh.
Cách học sáng tạo, phù hợp với xu thế hiện đại.
Sẽ giúp học sinh dễ dàng tiếp thu kiến thức và là tiền đề.
Để đào tạo nguồn nhân lực có kỹ năng số trong tương lai.
Không chỉ trong giai đoạn nghỉ học do dịch bệnh mà cả trong điều kiện bình thường.
Nếu triển khai được việc học tập trực tuyến thì cũng sẽ hỗ trợ rất nhiều.
Cho việc giảng dạy và học tập và còn tiết kiệm được nhiều chi phí thông thường.
Tuy nhiên, để triển khai thì cũng đòi hỏi nhiều điều kiện như là hạ tầng, công nghệ thông tin.
Đường truyền có đủ mạnh để học trực tuyến hay không?
Website học có được xây dựng hoàn thiện và tiện lợi hay không?
Rồi nhân lực hỗ trợ về kỹ thuật có chuyên nghiệp hay không.
Không phải phần mềm nào cũng đáp ứng được yêu cầu này.
Nhất là khi triển khai việc học rộng khắp, số lượng thành viên lên tới hàng ngàn.
VNPT e-learning là giải pháp nhận giải thưởng Sao Khuê 2000.
Hiện đã triển khai tại nhiều địa phương với gần 3.000 khóa học.
Thu hút hơn 1 triệu người sử dụng, là một trong những lớp học số đông người dùng nhất và sinh động nhất.
Để giải bài toán kỹ thuật cho lớp học số này.
VNPT đã phải triển khai đồng bộ nhiều.

Riêng để đáp ứng nhu cầu của từng trường để có thể đảm bảo cho hệ thống hoạt động ổn định.
Có thời điểm lên đến hàng triệu người dùng.
Thì VNPT cung cấp trên nền tảng cloud cho phép chúng ta có thể là mở rộng hệ thống ngay lập tức.
Theo nhu cầu của người dùng.
Việc học tập trực tuyến sẽ thực sự phát huy được hiệu quả nếu có sự hỗ trợ đắc lực từ nhiều phía.
Không chỉ trong thời điểm dịch bệnh.
Học tập trực tuyến trong tương lai sẽ là một giải pháp hiệu quả.
Để hướng tới một xã hội học tập thông minh.
Nơi học sinh, giáo viên có thể học tập, giảng dạy từ xa.
Giúp tiết kiệm chi phí và nâng cao chất lượng giáo dục.
Hàn Quốc có một hệ thống giáo dục khá phát triển.
So với các nước trong Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Hàn Quốc luôn đề cao vị trí, vai trò quan trọng của giáo dục.
Coi đây là một phương tiện để hoàn thiện con người và là động lực thúc đẩy sự phát triển đất nước. Chính vì vậy, từ nhiều năm nay.